Một vụ vận chuyển hơn 19.000 viên ma túy dạng hồng phiến vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Cụ thể vào rạng sáng nay tại quốc lộ 9 thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, phát hiện một chiếc xe taxi đang lưu thông theo hướng Lao Bảo Đông Hà.
Có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng chức năng đã dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện Trần Hoàng Minh Nhật đang vận chuyển 19 viên hồng phiến.
Nhật khai được thuê vận chuyển số ma túy trên vào thành phố Huế với tiền công là 2 triệu đồng.
Hàn gắn tình cảm không thành, đối tượng đã cầm dao đâm vợ.
Sau khi gây án, Trương Văn Lanh, chú huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang đến công an đầu thú.
Lanh khai vào chiều ngày 24 tháng 5, Lanh và vợ đến Tòa Nhân dân huyện Vị Thủy để hòa giải theo đơn yêu cầu ly hôn của vợ.
Sau khi năn nỉ hàn gắn tình cảm nhưng không thành, ra khỏi tòa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
Không chỉ dùng tay tát vợ, Lanh còn lấy dao nhọn thủ sẵn đâm trúng ngực vợ.
Rồi đưa nạn nhân đi cấp cứu. Sau khi gây án, Lanh đã đến công an đầu thú và giao nộp hung khí.
Hôm nay tại tỉnh Thái Bình, Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Khắc Ninh.
Về tội cưỡng đoạt tài sản do có đơn kháng cáo.
Tại phiên tòa, tất cả 25 bị hại là chủ các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình đều vắng mặt.
Bị cáo Đường tiếp tục không thừa nhận hành vi phạm tội, trong khi bị cáo Ninh thành khẩn khai báo xin giảm nhẹ hình phạt.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã không chấp nhận toàn bộ nội dung kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm Nguyễn Xuân Đường 12 năm tù và Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù.
Sau một tuần xét xử sơ thẩm, chiều nay Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo trong vụ thất thoát tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Bản án sơ thẩm nhận định hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về tài sản cho nhà nước.
Làm dối loạn thị trường kinh tế, khiến dư luận xã hội bất bình.
Sáu bị cáo phải nhận án phạt về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Một bị cáo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó Trần Ngọc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc Vim, lĩnh án 11 năm tù.
Liên tiếp gây ra 11 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 5 tỷ đồng, hai vợ chồng Phùng Bá Hiền và Bùi Thị Thơm.
Cùng chú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa đã bị công an thành phố Thanh Hóa khởi tố, bắt tạm giam.
Để thực hiện các phi vụ lừa đảo, Hiền và Thơm đã tìm mua các xe ô tô không rõ nguồn gốc.
Xe không có giấy tờ pháp lý, đứng tên mua trả góp, thế chấp tại ngân hàng hoặc đến các cửa hàng mua bán ô tô.
Các cơ sở cho thuê xe ô tô tự lái để thuê xe.
Sau đó làm giả giấy tờ, biển kiểm soát mang tên mình để bán hoặc đi cầm cố.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ được 8 ô tô cùng nhiều tài liệu giấy tờ giả.
Đồng thời tiếp tục điều tra các đối tượng liên quan.
Sau một tuần mở phiên tòa xét xử và nghị án, chiều nay Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo.
Trong vụ thất thoát tài sản xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Trong đó, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc VIM Trần Ngọc Hà bị tuyên phạt 11 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí với bị cáo Trần Ngọc Hà.
Năm bị cáo khác bị tòa tuyên phạt các mức án từ 24 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Trong đó Trần Quang Tiến, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đại Nam 16 năm tù.
Lâm Trí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim, 8 năm tù.
Vũ Tử Công, nguyên kế toán trưởng Vim, 6 năm tù.
Đào Quốc Việt, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Vim, 13 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM bị phạt 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản án sơ thẩm nhận định trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2013, Vũ Tử Công đã tham mưu, đề xuất, soạn thảo văn bản.
Trình Lâm Trí Quang ký 4 chứng thư bảo lãnh thanh toán ngân hàng cho Vechanco vay, tổng số là 193 tỷ đồng tại một số ngân hàng.
Đến hạn thanh toán, Vietranco không trả được nợ vay nên Vim bị các ngân hàng cưỡng thu tiền, đồng thời Vim phải cho Vechanco vay để thanh toán nợ các ngân hàng.
Tổng số tiền gây thiệt hại cho Vim là hơn 61,2 tỷ đồng.
Năm 2016, dự án đầu tư sản xuất máy kéo bốn bánh hạng trung của Vim đang ở giai đoạn chuẩn bị đầu tư và chưa được Bộ Công Thương xem xét quyết định đầu tư.
Nhưng Trần Ngọc Hà vẫn thực hiện việc ký kết hợp đồng cung cấp ly xăng với công ty Iseki Nhật Bản và thanh toán hai đợt số tiền là 2.500.000 đô la Mỹ.
Nhưng sau đó không có căn cứ thu hồi, gây thiệt hại cho Vim số tiền hơn 56 tỷ đồng.
Trước đó vào năm 2015, Trần Ngọc Hà đã tự ý quyết định hợp tác với công ty Ti Kinh Trung Quốc.
Thực hiện kế hoạch đầu tư phát triển sản phẩm xe ô tô tay lái bên phải để xuất khẩu sang Sri Lanka.
Nhưng không có nghị quyết của hội đồng thành viên Vim, gây thiệt hại cho Vim gần 10 tỷ đồng.
Một vụ vận chuyển hơn 19.000 viên ma túy vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Vào lúc 0 giờ sáng nay tại km 20 293 quốc lộ 9 thuộc xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng phối hợp phát hiện xe taxi biển kiểm soát.
74A 83332 đang lưu thông hướng Lao Bảo Đông Hà có dấu hiệu nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra, phát hiện ở băng ghế sau xe có Trần Hoàng Minh Nhật và một bao gói màu đen chứa 19 viên hồng phiến.
Nhật được một người thuê lên cầu Đầu Màu ở huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, vận chuyển vào thành phố Huế.
Với tiền công là 2 triệu đồng. Khi đi đến cầu Tân Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị thì bị bắt giữ.
Hôm nay tại tỉnh Thái Bình.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với hai bị cáo Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Khắc Ninh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, tất cả 25 bị hại là chủ các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình đều vắng mặt.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường tiếp tục không thừa nhận hành vi phạm tội.
Cũng như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát và bản án của phiên xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh thành khẩn khai báo xin giảm nhẹ hình phạt do có yếu tố nhân thân gia đình.
Ngoài ra tại phiên tòa, các bị cáo cũng không đưa ra được những chứng cứ mới phù hợp với nội dung kháng cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận toàn bộ nội dung kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm đối với hai bị cáo trên.
Vì cho rằng hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng, làm người dân trên địa bàn hoang mang.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Xuân Đường mức án 15 năm tù, bị cáo Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua khiến cho nhiều tỉnh thành miền Bắc bị ngập nặng.
Đặc biệt là tỉnh Tuyên Quang đang chịu thiệt hại nặng nề về người, tài sản và hoa màu của người dân.
Cụ thể, tính đến 17 giờ chiều nay, mưa lớn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã làm sạt lở đất đá.
Gây thiệt hại 101 ngôi nhà của người dân, làm hai người chết và bốn người bị thương.
Hai nạn nhân tử vong do sạt lở đất là ông Lâm Vĩnh Hiệp, 37 tuổi, trú tại thôn Tháng 10.
xã yên lâm mười một
Huyện Hàm Yên và bà Ma Thị Mạnh, 62 tuổi, thôn Bản Khản, xã Bình Phú, huyện Chiêm Hóa.
Ngoài ra mưa lớn còn làm 1.600 ha lúa và hoa màu bị ngập nước, gần 7 ha diện tích cây ăn quả bị thiệt hại.
Con gia súc và 560 con gia cầm bị chết.
Thiên tai cũng làm hư hỏng nhiều công trình thủy lợi và nhiều tuyến đường giao thông liên huyện.
Xã bị sạt lở, gây ách tắc cục bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an đã nhanh chóng có mặt tại địa bàn.
Hướng dẫn các phương tiện di chuyển đảm bảo cho giao thông thông suốt.
Còn tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, lượng mưa lớn, nước lên nhanh khiến nhiều xe bị chết máy giữa đường.
Mưa cũng khiến cho nhiều nơi ở Vĩnh Phúc ngập sâu.
Lực lượng công an đã tham gia hỗ trợ người dân di rời tài sản cũng như đẩy xe qua điểm ngập.
Đại lộ Thăng Long Hà Nội dù đã bớt ngập úng hơn ngày hôm qua, nhưng người dân vẫn gặp khó khăn trong di chuyển.
Trong khi các con phố hướng về cầu Vĩnh Tuy ùn tắc nghiêm trọng do nhiều người tràn cả sang làn đường ngược chiều.
Khiến cho giao thông thêm hỗn loạn.
Tại Hải Dương, một quán karaoke là tụ điểm chứa chấp nhóm các đối tượng tàng trữ, tổ chức sử dụng.
Và sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng phát hiện triệt xóa.
Và đêm qua tại quán karaoke Diamond ở xã Cộng Lạc, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an xã Cộng Lạc, huyện Tứ Kỳ phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Hiếu.
Đang cất giấu 12 viên nén hình hộp chữ nhật màu hồng và ba túi ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Hiếu khai nhận là ma túy tổng hợp cất giấu để bán.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Bùi Văn Thành và Phạm Văn Chuẩn đang tổ chức cho 6 người sử dụng trái phép ma túy.
Tại một phòng khác có 6 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng thu giữ toàn bộ số ma túy và hai bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy để phục vụ công tác điều tra.
Ngày hôm nay tại tỉnh Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Khắc Ninh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là hai trong số 7 bị cáo trong vụ án cưỡng đoạt tài sản liên quan đến hoạt động dịch vụ hỏa táng.
Do Nguyễn Xuân Đường cầm đầu có đơn kháng cáo.
Trong đó Nguyễn Xuân Đường kháng cáo vì cho rằng bị oan, không phạm tội cưỡng đoạt tài sản như truy tố.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa, tất cả 25 bị hại là chủ các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình đều vắng mặt.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường tiếp tục không thừa nhận hành vi phạm tội cũng như giống như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Và bản án của phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh thành khẩn khai báo xin giảm nhẹ hình phạt do các yếu tố thân nhân gia đình.
Ngoài ra tại phiên tòa, các bị cáo cũng không đưa ra được những chứng cứ mới phù hợp với nội dung kháng cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận toàn bộ nội dung kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm đối với hai bị cáo nói trên.
Vì cho rằng hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng, làm người dân trên địa bàn hoang mang.
Trong đó bị cáo Nguyễn Xuân Đường mức án 15 năm tù, bị cáo Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc gỡ triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Trần Anh Tài, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hiện 5 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố để phục vụ công tác điều tra.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định, cuối tháng 12 năm ngoái, Trần Anh Tài và các đối tượng trong đường dây.
Đã sử dụng hai tài khoản để đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên website b88.com.
Có máy chủ đặt ở nước ngoài, sử dụng phần mềm quản trị điều hành hoạt động đánh bạc online, được phân làm 4 cấp.
Theo đó, tài khoản cấp trên có thể tạo lập các tài khoản cấp dưới, cấp điểm cho các tài khoản cấp dưới.
Để người đánh bạc tham gia cá cược.
Kết quả thắng thua sẽ quy thành tiền để thanh toán trực tiếp với các đối tượng tổ chức.
Từ tháng 12 năm ngoái đến ngày 13 tháng 4 năm nay, đường dây này đã tổ chức cho nhiều người đánh bạc.
Qua tài khoản trên mạng internet với tổng số tiền lên tới 853,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa điều tra làm rõ một nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm là tạo lập các nick Facebook.
Và Zalo để đăng tải các bài viết giả danh là nhân viên của công ty sổ số kiến thiết ba miền.
Có thể biết trước kết quả quay thưởng nên sẽ cho các số lô số đề chính xác tuyệt đối.
Các đối tượng còn thuê hơn 1.000 tài khoản Facebook để chạy quảng cáo nhằm thu hút nhiều người xem.
Đồng thời, các đối tượng còn giả danh là nhân viên ngân hàng có các chính sách hỗ trợ khách hàng vay tiền online.
Khách hàng chỉ cần cung cấp ảnh hai mặt căn cước công dân, phía ngân hàng sẽ lo toàn bộ hồ sơ.
Và khách hàng phải chịu mức phí là 2% tổng số tiền vay.
Sau khi khách hàng chuyển phí, các đối tượng sẽ chiếm đoạt rồi cắt liên lạc với khách hàng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng trong nhóm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã liên tiếp xảy ra các vụ thanh thiếu niên.
Sử dụng hung khí và súng để đánh nhau gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Nguyên nhân xảy ra các vụ việc nói trên phần lớn là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Để có thể ngăn chặn được các vụ việc tương tự xảy ra thì ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Rất cần có sự quan tâm giáo dục của mỗi gia đình.
Đây là nhóm đối tượng gồm 22 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 22.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan công an xác định.
Các đối tượng trên đều thuộc hai băng nhóm mang theo bom xăng và hung khí, hẹn nhau đến đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn thuộc phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Trong quá trình hỗn chiến, các đối tượng đã ném bom xăng gây cháy và sử dụng dao và súng để rượt đuổi.
Khiến đối tượng Đinh Văn Đức bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều chai thủy tinh các đối tượng dùng làm bom xăng.
Vỏ đạn và một con dao phóng lợn dài khoảng 2 mét. Vụ việc khiến nhiều người đi đường một phen hoảng loạn.

Đối tượng có liên quan và đang tiếp tục tiến hành xác minh điều tra làm rõ. Còn đây là nhóm gồm 12 đối tượng cũng bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng súng bắn đạn cao su trái phép vừa xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân chính dẫn tới vụ việc là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Các đối tượng đã rủ dê các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng tham gia hỗn chiến.
Trước khu vực ngã tư Tân Phong thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau, gây hoang mang dư luận.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, ba dao tự chế và một tuyếp sắt.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã xảy ra khoảng 5 vụ.
Với hàng chục đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để hỗn chiến, gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Trong đó có tới 4 vụ các đối tượng đều sử dụng súng trong quá trình hỗn chiến.
Để phòng ngừa tội phạm do thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Trong công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật, tìm kiếm việc làm ổn định cho thanh thiếu niên.
Thì rất cần được sự quan tâm, giáo dục của mỗi gia đình và nhà trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa có công văn yêu cầu Hội đồng định giá tài sản.
Trong tố tụng hình sự tỉnh Khánh Hòa thực hiện định giá tài sản, thiết bị, vật tư y tế.
Do CDC Khánh Hòa mua sắm để phục vụ xác minh dấu hiệu sai phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa yêu cầu hội đồng định giá trong tố tụng hình sự.
Xác định giá trị của một bộ hóa chất xét nghiệm IVD 2.000 test một bộ dùng cho tách chiết acid nucleic.
Bao gồm vật tư tiêu hao nêu trên tại địa bàn tỉnh Khánh Hòa vào thời điểm các ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Mùng 4 tháng 8 năm 2021, 11 tháng 9 và 14 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan điều tra cũng cung cấp danh sách cán bộ viên chức của CDC Khánh Hòa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng.
Việt Nam, lãnh đạo Sở Y tế liên quan đến vụ việc theo yêu cầu của Hội đồng định giá.
Việc yêu cầu định giá thiết bị vật tư y tế do CDC Khánh Hòa mua sắm nhằm phục vụ việc xác minh.
Dấu hiệu sai phạm trong quá trình mua sắm thiết bị vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, một người dân khi đi đánh cá đã bị mắc kẹt dưới chân cầu đập tràn.
Vừa được tổ tuần tra công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cùng với nhiều người dân cứu hộ an toàn đưa lên bờ.
Sáng nay trong lúc đi tuần tra các khu vực bị ảnh hưởng do mưa lớn trên địa bàn huyện.
Khi đến đập tràn Bàn Long thuộc xã Minh Quang, công an huyện Tam Đảo đã phát hiện anh Nguyễn Văn Lợi.
Ở thôn Bàn Long, xã Minh Quang đang bị mắc kẹt dưới trụ cầu tràn của đập.
Lực lượng công an đã cùng với người dân dùng dây cứu hộ nhanh chóng đưa anh Lợi lên bờ an toàn.
Mưa lớn kéo dài liên tục từ tối 22 cho đến ngày hôm nay đã gây ra tình trạng úng ngập và sạt lở.
Tại nhiều tỉnh thành khu vực phía Bắc, gây ra thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Tuyên Quang đã ghi nhận 2 trường hợp tử vong và nhiều điểm trên quốc lộ 2 bị sạt lở nghiêm trọng.
Từ km 63 đến km 66 trên tuyến quốc lộ 2 thuộc địa bàn huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Liên tục xuất hiện các điểm sạt lở.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện đã nhanh chóng có mặt tại địa bàn.
Hướng dẫn các phương tiện di chuyển, đảm bảo cho giao thông thông suốt. Cái tình hình mưa lớn kéo dài ảnh hưởng rất nhiều vấn đề về tình trạng về trật.

Các xã lân cận và bà con nhân dân kịp thời ứng phó, ứng cứu, không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài. Vụ sạt lở đất xảy ra tại km 63 quốc lộ 2 đoạn từ Tuyên Quang đi Hà Giang đã khiến nhiều ngôi nhà bị hư hại.
Việc sạt lở diễn ra vào ban ngày nên may mắn nhiều hộ gia đình đã kịp thời di rời người và tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình di rời đồ đạc, đất đá lở bất ngờ.
Ngôi nhà của gia đình anh Lâm Đình Hiệp sinh năm 1986 gần như bị vùi lấp hoàn toàn.
Khiến chủ nhà thiệt mạng.